Theo VTV News, ngày 19 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện phiên chất vấn và trả lời chất vấn với nhóm vấn đề về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Việc triển khai các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Liên quan câu hỏi chất vấn về dự báo dịch bệnh diễn ra tại thủ đô, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Trong giai đoạn vừa qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội diễn ra phức tạp.
Từ ngày 11 tháng 10, số ca mắc tăng cao với tình hình này có thể lên đến 1.000 ca trên ngày.
Bên cạnh đó, cũng có thể xuất hiện biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng hơn Delta.
Tuy nhiên, tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tỷ lệ tiêm chủng vaccine hai mũi hiện nay tại Hà Nội trên 95%.
Nên số ca mắc tăng cao nhưng nhiều ca nhẹ, nhiều ca f điều trị tại nhà và tại tuyến y tế cơ sở.
Với quyết tâm tập trung của cả hệ thống chính trị, Hà Nội đã chủ động.
Cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Biến chủng mới Omicron xuất hiện ở Nam Phi đã ghi nhận ở nhiều nước, có khả năng lây lan cao hơn Delta.
Theo WHO, vaccine có thể bảo vệ người dân đã tiêm chủng trước biến chủng này.
Dù chưa ghi nhận trong cộng đồng, nhưng Hà Nội luôn chủ động tăng cường cập nhật kiến thức cho cán bộ y tế.
Chỉ đạo CDC giải trình gen những trường hợp nghi ngờ, kiến nghị dừng chuyến bay từ các quốc gia có biến chủng này.
Thực hiện tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ, Hà Nội đã có giải pháp cụ thể.
Các quận huyện đánh giá cấp độ dịch, có biện pháp hành chính tương ứng cho hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Với ngành y tế, tiếp tục kiên định điều tra, truy vết, khoanh vùng dập dịch, xét nghiệm, cách ly hẹp nhất có thể.
Tuyến y tế cơ sở tập trung chăm sóc cho người dân, giảm tải cho tuyến trên.
Bên cạnh đó, ngành y tế tiếp tục thực hiện tiêm phòng vaccine cho những người chưa đủ hai mũi.
Có kế hoạch tiêm mũi ba theo sự phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Ứng dụng CNTT trong công tác xét nghiệm, quản lý F0, F1, không chủ quan lơ là nhưng cũng không hoang mang, lo sợ.
Ngành y tế luôn cập nhật, theo dõi, cập nhật thông tin F trên phần mềm, đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế phù hợp.
Đại biểu Lâm Quỳnh Giao đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy cho biết.
Về tồn tại vi phạm quy tắc phòng chống dịch như quán hát karaoke mở chui.
Hàng quán còn mở cửa sau 21 giờ, dù đã xử lý kịp thời nhưng còn gây bức xúc cho người dân.
Trả lời câu hỏi này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy Bùi Tuấn Anh cho biết.
Cùng với thành phố, quận Cầu Giấy cũng hết sức nỗ lực thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, cũng có một số việc như báo chí đã nêu, vấn đề quản lý các quán karaoke.
Quận đã rất nỗ lực để giảm số lượng quán karaoke từ năm 2016 đến nay.
Đồng thời đang áp dụng các phương pháp như kiểm tra thực tế thường xuyên.
Liên tục nhờ nhân dân phản ánh và báo chí cung cấp thông tin.
Với những phản ánh về tình hình nhà hàng ăn uống trên địa bàn quận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận cho biết sẽ quyết tâm xử lý bằng được để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây.
Số ca mắc covid mười chín tại Hà Nội liên tục giao động ở ngưỡng 600 đến 700 trường hợp mỗi ngày.
Đây là mức F được ghi nhận sau 24 giờ cao nhất của thành phố kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại Việt Nam.
Song song với số ca mắc tăng cao là lượng bệnh nhân covid mười chín phải nhập viện điều trị lớn.
Vừa qua, một số địa phương trên địa bàn Hà Nội đã thực.
Hiện việc điều trị f tại nhà, nhiều người dân vẫn lo ngại về việc quá tải hệ thống y tế.
Tương tự thành phố Hồ Chí Minh trong làn sóng dịch thứ tư.
Thực tế, động thái chuyển các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tới cơ sở y tế khác của một số.
Bệnh viện trên địa bàn thành phố sau khi nhận kết quả xét nghiệm cũng khiến lo lắng của người dân.
Trở nên có cơ sở hơn. Tuy nhiên, lãnh đạo các bệnh viện khẳng định số giường bệnh vẫn trong kế hoạch.
Của thành phố, việc luân chuyển bệnh nhân cũng là quy định về tầng điều trị.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội cho biết.
Cơ sở y tế này được phân công tại tầng 3 trong mô hình điều trị của Bộ Y tế và hiện có 250 giường.
Đến nay, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang mới có tổng cộng 153 F đang được theo dõi và điều trị.
Trong số này, khoảng 20 trường hợp đang có diễn biến nặng, số bệnh nhân ở tình trạng nguy kịch là 10 người.
Cụ thể, hai bệnh nhân phải lọc máu, 5 ca thở máy xâm nhập và 3 trường hợp thở máy không xâm nhập.
Vị lãnh đạo này cho biết thêm, theo kế hoạch, Hà Nội đã chuẩn bị 12 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong khi đó, toàn hệ thống y tế của thành phố đến nay đang điều trị gần 6 bệnh nhân.
Do đó, các bệnh viện tại Hà Nội vẫn chưa đến mức quá tải.
Bà Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội cũng cho biết.
Cơ sở y tế này cũng thuộc tầng 3 trong mô hình điều trị.
Bệnh viện Thanh Nhàn đang theo dõi và điều trị cho hơn 100 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó, gần 40 trường hợp có diễn biến rất nặng và nguy kịch.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở y tế tuyến đầu tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân covid mười chín.
Diễn biến nặng trên toàn khu vực phía Bắc đang có tổng cộng 510 f.
Trong đó, số bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch là 103 người.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở y tế này đã được Bộ Y tế giao nhiệm vụ triển khai 500 giường hồi sức tích cực.
Và dự kiến sẽ đáp ứng sau vài tuần tới.
Ông Nguyễn Văn Thường cho biết, thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Cũng đã tiếp nhận một số trường hợp chủ động tới xét nghiệm và thăm khám covid mười chín.
Với những bệnh nhân này, sau khi thấy không có yếu tố nguy cơ hay triệu chứng nặng.
Chúng tôi sẽ chủ động chuyển họ quay lại tầng 1 trong hệ thống điều trị, vị lãnh đạo nói.
Theo ông, đây cũng là vấn đề tâm lý có thể thông cảm cho người dân.
Khi họ lo lắng cho sức khỏe của bản thân mình.
Nhiều người đang điều trị ở tầng 1 nhưng cũng mong muốn được chuyển lên tầng 2, tầng 3.
Tuy nhiên, các bệnh nhân covid mười chín khi chuyển lên tầng 2, tầng 3.
Phải được cân nhắc một số tiêu chí, điều kiện liên quan đến nguy cơ và diễn biến.
Nếu những đơn vị này cũng nhận bệnh nhân từ tầng một trong tương lai.
Khi xuất hiện những bệnh nhân diễn biến nặng và nguy kịch hơn.
Cần điều trị, chúng ta lại không đủ giường để đáp ứng, ông Thường giải thích.
Tương tự tại Bệnh viện Thanh Nhàn, bà Nguyễn Thị Lan Hương cho biết.
Một số trường hợp sau khi tới khám có kết quả dương tính với sars cov hai.
Nhưng không hoặc chỉ xuất hiện triệu chứng nhẹ sẽ được chuyển lại cơ sở điều trị tầng dưới.
Liên quan đến vấn đề tâm lý của người dân, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp cho hay.
Thông qua khảo sát của các địa phương, nhóm bệnh nhân covid mười chín đã tiêm chủng vaccine.
Có tỷ lệ diễn biến nặng giảm đi khá lớn.
Trước đây, tỷ lệ diễn biến nặng rơi vào khoảng 20.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, tỷ lệ này một số địa phương đã xuống 10%.
Chỉ có một số nhóm như người cao tuổi chưa tiêm đủ hai mũi.
Trường hợp có bệnh nền cũng chưa tiêm chủng, người có hệ miễn dịch kém.
Dù đã tiêm nhưng không được tạo miễn dịch, vẫn diễn biến nặng, vị chuyên gia này nói thêm.
Bác sĩ Cấp cho biết trong 3 tháng qua, xét sơ bộ trên nhóm bệnh nhân tử vong.
Hầu hết là người cao tuổi, mắc nhiều bệnh nền, chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Ngược lại, tỷ lệ nhóm đã tiêm đủ hai mũi vaccine, không mắc bệnh nền.
Diễn biến nặng, tử vong là rất thấp.
Từ đây, người dân sau khi phát hiện nhiễm sars cov hai cũng không nên quá lo lắng.
Và cần liên hệ cơ quan chức năng để được hướng dẫn.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cũng cho biết.
Thành phố đã xây dựng hệ thống tiếp nhận, cung cấp thông tin phục vụ theo dõi.
Chăm sóc f tại nhà gồm tổng đài 1022 kết nối trực tiếp.
Đến các trạm y tế lưu động của toàn địa bàn.
Cùng với đó, ngành y tế cũng phối hợp với đơn vị công nghệ thông tin.
Xây dựng phần mềm trên điện thoại thông minh để người dân tự cập nhật.
Tình hình sức khỏe, được hỗ trợ y tế cũng như kịp thời phát hiện dấu hiệu bệnh nhân chuyển tầng.
Qua tổng đài 1022, chúng tôi nhắn tin cho F nhắc tự khai báo tình hình sức khỏe hai lần một ngày.
Nếu f có dấu hiệu bất thường như khó thở, ho tăng, sốt cao.
Cán bộ y tế sẽ lập tức tiếp cận để hỗ trợ thuốc, khám và điều trị, bà Hà nói.
Để giảm tải cho lực lượng y tế, Sở Y tế cũng xây dựng thêm lực lượng hỗ trợ.
Tại từng địa phương để cùng làm nhiệm vụ theo dõi, chăm sóc f.
Trao đổi với Dinh, tiến sĩ Ki Dong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam cho biết.
Chưa thể khẳng định chắc chắn Omicron dễ lây lan hơn so với các biến chủng khác.
Bao gồm cả biến chủng thống trị các ca bệnh hiện nay, Delta hay không.
Theo Reuters, tính từ ngày 8 tháng 12, có 57 quốc gia đã báo cáo có ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trưởng đại diện WHO tại Việt Nam dự kiến sẽ có thêm nhiều quốc gia báo cáo các trường hợp mới.
Khi họ tăng cường giám sát và phân tích.
Để đón đầu khả năng biến chủng Omicron xuất hiện, đại diện WHO đề xuất Việt Nam nên thực hiện.
Bốn nhóm giải pháp chính, đó là tăng cường giám sát và giải trình tự gen các ca bệnh.
Tiếp tục tuân thủ 5K và nâng cao độ bao phủ vaccine.
Củng cố hệ thống y tế, bảo đảm công tác truyền thông xuyên suốt.
WHO đã chỉ định Omicron, tên cũ là B1.
Là biến chủng đáng lo ngại trên cơ sở khuyến nghị từ nhóm tư vấn kỹ thuật của WHO.
Về sự tiến hóa của virus.
Quyết định này dựa trên bằng chứng mới đây từ Nam Phi cho thấy.
Biến chủng mới đã gây ra sự thay đổi bất lợi trong dịch tễ học COVID-19.
Theo ông Ki Dong Park.
Bàn về cách chuẩn bị ứng phó với biến chủng Omicron.
Đại diện WHO đề xuất trước mắt Việt Nam cần tăng cường giám sát.
Bao gồm giải trình tự gen của các biến chủng SARS-CoV-2 đang lưu hành.
Gửi trình tự bộ gen đầy đủ cùng siêu dữ liệu liên quan đến cơ sở dữ liệu có sẵn.
Công khai như tổ chức sáng kiến chia sẻ toàn bộ dữ liệu về cúm mùa.
Bên cạnh đó, ông nhận định việc đạt được tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 cao.
Ở tất cả các nhóm dân số đủ điều kiện tiêm chủng.
Kết hợp với việc thực hiện các biện pháp 5K là biện pháp hiệu quả nhất.
Để cứu sống nhiều người trong đại dịch.
Điều tối quan trọng là tất cả các nhóm dễ bị tổn thương ở khắp mọi nơi.
Bao gồm nhân viên y tế và người cao tuổi, phải được tiêm chủng đầy đủ.
Ông Park cho biết, việc tiêm đủ liều cơ bản đóng vai trò quan trọng nhất.
Trong việc giảm thiểu số ca mắc, tử vong và lây lan dịch bệnh.
Bao gồm cả với biến chủng Omicron.
Theo ông, ở tất cả các quốc gia, các trường hợp mắc và tử vong.
Chủ yếu xảy ra ở những người chưa được tiêm chủng.
Vì vậy, dù đối mặt với biến chủng nào, dựa trên lời khuyên từ nhóm chuyên gia.
Tư vấn chiến lược về tiêm chủng vào ngày 25 tháng 10, WHO khuyến cáo.
Những người có hệ miễn dịch bị suy giảm từ trung bình đến nặng.
Nên được tiêm bổ sung một mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Như một phần của mũi tiêm cơ bản mở rộng.
Đây là những đối tượng ít có khả năng đáp ứng miễn dịch đầy đủ.
Với liều vaccine chính cơ bản.
Họ cũng có nhiều khả năng tiến triển bệnh nặng sau khi mắc COVID-19.
Bên cạnh đó, ông Park khuyến nghị Việt Nam nên tiếp tục tăng cường.
Năng lực y tế và sức khỏe cộng đồng, cùng với phối hợp tốt hệ thống.
Chuyển tuyến bệnh nhân từ chăm sóc ban đầu đến chăm sóc đặc biệt.
Để quản lý sự gia tăng các ca bệnh.
Cuối cùng, công tác truyền thông với công chúng cần chính xác.
Kịp thời và minh bạch để người dân đưa ra quyết định sáng suốt.
Nhằm bảo vệ bản thân và gia đình.
WHO sẽ tiếp tục làm việc với chính phủ Việt Nam để lập kế hoạch.
Và chuyển đổi hướng tới việc COVID-19 trở thành bệnh đặc hữu.
Đồng thời học cách chung sống an toàn với virus về lâu dài.
Ngay cả khi chúng ta chứng kiến những đợt bùng phát dịch mới.
Trong tương lai, ông Park chia sẻ.
Điều này bao gồm tập trung bảo vệ những đối tượng dễ bị tổn thương.
Và tránh tình trạng vượt lằn ranh đỏ khi các dịch vụ y tế bị quá tải.
Ông nhấn mạnh thêm.
Chia sẻ thêm với Dinh những đánh giá ban đầu về Omicron.
Ông Park chỉ ra 6 khía cạnh cần lưu ý ở biến chủng này.
Trước hết, về khả năng lây lan, vẫn chưa rõ ràng liệu biến chủng Omicron.
Có dễ lây lan hơn so với Delta hay không.
Sẽ mất một thời gian nữa trước khi chúng ta biết điều này, ông Park cho hay.
Về mức độ nghiêm trọng của bệnh, hiện nay vẫn chưa thể khẳng định chắc chắn.
Nhiễm Omicron có gây ra bệnh nặng hơn.
So với nhiễm các biến chủng khác bao gồm Delta hay không.
Tuy nhiên, theo ông Park, một số báo cáo ban đầu cho thấy.
Biến chủng này có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Nhưng vẫn còn quá sớm để nói chắc chắn bất cứ điều gì.
Về nguy cơ tái nhiễm, bằng chứng sơ bộ cho thấy.
Omicron có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Tức là những người đã từng mắc covid mười chín.
Có thể bị tái nhiễm dễ dàng với Omicron.
So với các biến chủng đáng lo ngại khác.
Tuy nhiên, thông tin về khía cạnh này vẫn còn hạn chế.
Dự kiến được làm sáng tỏ hơn trong những tuần tới.
Ngoài ra, ông Park cho biết.
WHO đang làm việc với các đối tác kỹ thuật.
Để hiểu tác động tiềm tàng của biến chủng Omicron đối với vaccine.
Chúng tôi chưa có bằng chứng nào cho thấy sự thay đổi hiệu quả của vaccine.
Nhưng chúng ta cần chuẩn bị cho tình huống đó, ông Park chia sẻ.
Đại diện WHO cho biết.
Các xét nghiệm PCR được sử dụng rộng rãi.
Sẽ tiếp tục phát hiện ra các ca mắc.
Bao gồm với cả trường hợp nhiễm Omicron.
Song song với đó là quá trình nghiên cứu để xác định xem.
Liệu biến chủng có bất kỳ ảnh hưởng nào?
Đến các loại xét nghiệm khác.
Bao gồm cả xét nghiệm kháng nguyên nhanh hay không.
Về các phương pháp điều trị hiện tại.
Corticosteroid và thuốc ức chế thụ thể IL-6.
Vẫn có hiệu quả trong điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Các phương pháp điều trị khác sẽ được đánh giá.
Để xem chúng có còn hiệu quả hay không.
Trước những thay đổi ở một số bộ phận của virus.
Trong biến chủng Omicron không, ông Park thông tin thêm.
Trong khi Việt Nam chưa chính thức có động thái.
Đóng cửa biên giới với các quốc gia xuất hiện biến chủng mới.
Nhiều nước trên thế giới có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Và mở rộng biện pháp cách ly bắt buộc.
Giữa lúc chạy đua giải mã biến chủng Omicron.
Theo đại diện WHO, các biện pháp kiểm soát biên giới.
Có thể chỉ hoãn trình virus xâm nhập và câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng cần phải chuẩn bị.
Cho những đợt tăng ca mắc covid mười chín mới.
Các lệnh cấm đi lại sẽ không ngăn được sự lây lan toàn cầu.
Của biến chủng Omicron, chúng tạo ra gánh nặng.
Cho cuộc sống và sinh kế, ông Park nhận định.
Dựa trên thông tin hiện tại, không có bằng chứng cho thấy.
Biến chủng Omicron có thời gian ủ bệnh lâu hơn.
So với các trường hợp nhiễm biến chủng khác.
Bao gồm cả Delta, ông nói thêm.
Biến chủng Omicron có đến 60 đột biến.
So với biến thể Vũ Hán ban đầu.
Omicron có thể lây lan nhanh.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho rằng.
Omicron có thể là vaccine tự nhiên.
Là khởi đầu cho đoạn kết cơn ác mộng COVID-19.
Rất nhiều người dân có câu hỏi và lo ngại.
Trước thông tin về biến chủng Omicron mới xuất hiện.
Bài viết của tiến sĩ bác sĩ Trần Bá Thoại.
Bao gồm những thông tin cập nhật về biến chủng Omicron.
Ngày 11 tháng 11 có 120 mẫu xét nghiệm biến chủng SARS cov hai.
Chưa từng thấy, được gọi là B1.
Đầu tiên được phát hiện ở Gauteng, Nam Phi.
Đến ngày 28 tháng 11, số bệnh nhân đã tăng vọt lên 2.038 ca.
Ngày 25 tháng 11, Tulio de Oliveira, giám đốc CDC Nam Phi.
Chuyển thông tin về biến chủng mới.
Đến Tổng thống Nam Phi Cyril.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Y tế và các nhà khoa học Nam Phi.
Công bố những phát hiện của họ.
Một ngày sau, ngày 26 tháng 11, WHO đặt tên biến chủng là Omicron.
Và nhanh chóng xếp vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Đến nay, biến chủng Omicron đã lây lan đến 50 quốc gia trên thế giới.
Các nhà khoa học cho biết sẽ cần thời gian để theo dõi.
Và phân tích về những đột biến của biến chủng Omicron này.
Biến chủng Omicron có đến 60 đột biến so với biến thể Vũ Hán ban đầu.
Đột biến không mã hóa, 8 đột biến đồng nghĩa và 2 đột biến không mã hóa.
Quan trọng là 32 đột biến về protein gai S là yếu tố kháng nguyên chính.
Của các loại vaccine.
Nhiều đột biến trong số đó đã không được quan sát thấy ở các biến chủng khác.
Vì quá nhiều đột biến, các chuyên gia dịch tễ, lâm sàng rất lo ngại rằng.
Omicron có thể lây lan nhanh, trốn né miễn dịch và khả năng kháng vaccine.
Ngay từ đầu, WHO đã đánh giá Omicron là biến chủng đáng lo ngại.
Ở Nam Phi, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày.
3 tháng 12, số ca mắc covid mười chín đã tăng lên gần 7 lần.
Lên tới hơn 16.000 ca trên ngày.
Đến 80% ca nhập viện là những người trẻ tuổi.
Nguy cơ tái nhiễm với Omicron cao hơn 3 lần so với Delta và Beta.
May mắn là dù số ca nhiễm tăng mạnh.
Nhưng chưa ghi nhận ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Một số nghiên cứu cho rằng Omicron lây lan gấp 5, 6 lần Delta.
Đến nay, nhiều nghiên cứu, khảo sát đa trung tâm.
Đa quốc gia cho thấy các vaccine đang sử dụng vẫn có tác dụng phòng vệ.
Với biến chủng Omicron này.
Hiện có một số ý kiến tích cực, có cơ sở về sự xuất hiện biến chủng Omicron như sau.
Tiến sĩ Anurag Agrawal, chuyên gia giải trình tự gen của Ấn Độ.
Nhận định bất kỳ nghiên cứu nào kết luận rằng biến thể Omicron.
Có khả năng lây truyền cao hơn 6 lần so với biến chủng Delta là sai khoa học.
Và dù biến chủng Omicron chứa những đột biến nguy hiểm.
Khả năng miễn dịch hiện tại bị suy giảm đáng kể trước biến thể mới.
Tuy nhiên, việc sử dụng đồ thị để biểu thị khả năng lây truyền của Omicron là điều sai khoa học.
Nhiều chuyên gia cho rằng Omicron là khởi đầu cho đoạn kết cơn ác mộng COVID-19.
Theo các chuyên gia này, biến chủng lây lan nhanh nhưng gây bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Cuối cùng sẽ đánh biển người chủng Delta và gây miễn dịch cộng đồng.
Đặc biệt, các chuyên gia Nga đưa ra nhận định đáng lưu tâm.
Biến thể Omicron có thể là vaccine tự nhiên.
Trong 6 cách phát triển vaccine phòng bệnh lây nhiễm.
Vaccine giảm động lực là một trong số này.
Đã có vaccine giảm động lực đang được sử dụng rộng rãi.
Điển hình nhất là vaccine ngừa bệnh bại liệt Sabin.
Liên tưởng đến vaccine ngừa đậu mùa, vaccine đầu tiên của nhân loại.
Do Edward Jenner phát minh bằng cách dùng virus đậu bò yếu hơn virus đậu mùa nhiều làm vaccine.
Các chuyên gia Nga hy vọng Omicron dễ lây nhiễm hơn nhưng nhẹ hơn.
Khiến chúng giống như một loại vaccine giảm động lực.
Một chế phẩm có chứa virus sống nhưng đã yếu đi.